Với người dân ở huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh không khỏi băn khoăn và bức xúc.
Trước tình trạng lạc giống ươm nhưng không nảy mầm.
Điều này không chỉ gây thiệt hại về kinh tế mà còn ảnh hưởng đến lịch gieo trồng lạc xuân năm nay của bà con nông dân.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là 90 kg lạc giống được ông Phan Quốc Hùng ở thôn Gia Phú, xã Xuân Viên, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Mua với giá trên 3 triệu đồng để gieo cho 4 xào ruộng của gia đình mình.
Thế nhưng khi ươm giống thì toàn bộ số lạc này đều không nảy mầm.
Bà con xã Xuân Viên cho biết năm nay bà con mua lạc của các tư thương trên địa bàn.
Một số khác mua lạc giống Bắc Giang do Hợp tác xã Dịch vụ Xuân Viên cung cấp.
Nhưng tất cả đều nảy mầm rất ít hoặc không nảy mầm. Dân nhà tôi là cứ thấy là mua thôi, mà đa số là tư nhân người ta chạy về để người ta bán hết. Chỉ có một cái hợp tác xã mới thành lập đó là hợp tác xã dịch vụ, nhưng mà nhà tôi mua giống như kia cũng.
Theo xác nhận của đại diện Hợp tác xã Dịch vụ Xuân Viên, có tình trạng lạc giống do đơn vị cung cấp cho người dân.
Có tỷ lệ nảy mầm thấp và bà con đã đến trả lại.
Chúng tôi có nhận phản ánh của một số hộ dân ghi nhận và hiện nay cũng đang làm việc với công ty Bắc Giang.
Để có thứ nhất là rút kinh nghiệm trong quá trình sản xuất cung ứng giống.
Không chỉ xã Xuân Viên mà nhiều xã khác trên địa bàn huyện Nghi Xuân cũng xảy ra tình trạng lạc không nảy mầm.
Khâu cung ứng các loại giống cây trồng lâu nay vẫn được Ủy ban nhân dân huyện Nghi Xuân.
Giao cho phòng nông nghiệp và phát triển nông thôn huyện.
Phối hợp với Trung tâm ứng dụng khoa học kỹ thuật và bảo vệ cây trồng vật nuôi quản lý.
thứ hai nữa cũng là đề nghị công ty có một hộ trợ cho bà con

Tuy nhiên, tình trạng lạc giống không nảy mầm ảnh hưởng không nhỏ đến kinh tế và kế hoạch sản xuất của bà con.
Để kịp vụ xuân, bà con phải sang các địa phương khác để mua giống với giá rất cao.
Và không để lặp lại câu chuyện này trong thời gian tới.
Các cơ quan chức năng của huyện Nghi Xuân và tỉnh Hà Tĩnh.
Cần phải có biện pháp quản lý giống một cách nghiêm túc, chặt chẽ hơn.